Vào tối ngày hôm qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch tổ chức tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 cho đến 17 tuổi sinh sống hoặc học tập trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến có khoảng 780.000 trẻ.
Theo đó, đối với trẻ đi học, tiêm tại trường học hoặc điểm tiêm được cơ sở giáo dục lựa chọn phù hợp đảm bảo an toàn.
Đối với trẻ không đi học, tiêm tại điểm tiêm chủng cố định hoặc lưu động trên địa bàn thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Đối với trẻ có bệnh nền, tiêm tại các bệnh viện chuyên khoa nhi hoặc bệnh viện đa khoa có chuyên khoa nhi.
Đối với trẻ đang điều trị nội trú tại các bệnh viện chuyên khoa nhi hoặc bệnh viện đa khoa có chuyên khoa nhi.
Lập danh sách trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thời điểm tiêm chủng, kể cả những trẻ có địa chỉ cư trú tại các tỉnh thành khác để tiêm chủng theo quy định của Bộ Y tế.
Thời gian triển khai được thực hiện tiêm theo thứ tự lứa tuổi giảm dần, ưu tiên tiêm trước cho trẻ từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine.
Và theo tình hình dịch bệnh tại địa phương.